Tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã tổ chức hội nghị Đảng ủy Bộ đội Biên phòng năm 2019.
Nhằm đánh giá kết quả lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện công tác biên phòng, xây dựng lực lượng và xây dựng Đảng.
Trong bộ đội biên phòng năm 2017, phương hướng nhiệm vụ những tháng cuối năm và trong năm hai nghìn hai mươi.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Trong năm 2017, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã tích cực chỉ đạo các đơn vị bộ đội biên phòng.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng địa phương, xây dựng thế trận biên phòng toàn dân vững mạnh.
Vận động nhân dân tích cực tham gia bảo vệ đường biên cột mốc, giữ gìn an ninh trật tự thôn bản.
Xây dựng nông thôn mới ở khu vực biên giới.
Đặc biệt, trong đợt mưa lũ vừa qua tại các tỉnh miền Trung, lực lượng bộ đội biên phòng đã đóng vai trò.
Chủ chốt trong công tác cứu hộ, cứu nạn, giúp người dân khắc phục thiệt hại sau lũ.
Qua đó đã củng cố thêm lòng tin trong nhân dân, tình cảm quân dân gắn bó thắm thiết.
Hình ảnh anh bộ đội Cụ Hồ trong gian khó, không quản hiểm nguy vì nhân dân quên mình.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đánh giá cao thành tích đạt được của Bộ Tư lệnh.
bộ đội biên phòng năm hai nghìn mười chín
Trong những tháng cuối năm, tình hình buôn lậu, buôn người, ma túy sẽ tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Do vậy, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng cần phối hợp chặt chẽ với lực lượng biên phòng địa phương.
Để kiểm soát tốt an ninh trật tự khu vực biên giới.
Nhằm ngăn ngừa và hạn chế đến mức thấp nhất hoạt động của tội phạm.